Lũ chồng lũ trong những ngày qua đã khiến cho cuộc sống của nhiều người dân ở tỉnh Quảng Trị lâm vào hoàn cảnh hết sức khó khăn, phần lớn tài sản của cải bị ướt, hư hỏng hoặc là bị cuốn trôi.
Đặc biệt là hiện tượng thiếu lương thực đang xảy ra khi một lượng lúa lớn trong dân hầu hết bị ướt, không được phơi và bắt đầu nảy mầm.
Có lúa thế nhưng mà không có gạo để ăn thì nguy cơ thiếu hụt lương thực trong thời gian tới là điều khó tránh khỏi.
Để bảo đảm lương thực cho cả gia đình, ông Trần Quốc Thiền ở thôn Cam Vũ, xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ dự trữ hơn 1 tấn lúa.
Lượng lúa này là đủ cho cả gia đình ăn trong 10 tháng và đến kỳ giáp hạt sau.
Tuy nhiên, lũ lớn trong những ngày qua đã nhấn chìm hầu như tất cả số lúa này.
Lúa ướt nhưng trời vẫn tiếp tục mưa, đứng nhìn lúa nảy mầm, ông Thiển hết sức lo lắng về gạo ăn trong những tháng tới.
Năm nay thì rất là được mùa.
Bà con rất là phấn khởi.
Nhưng mà do cái trận lũ này là coi lịch sử chưa có.
Tôi chưa thấy khi mà lũ lên kiểu như thế này.
Lương thực dự trữ ăn cho một năm cho gia đình như vậy là có lúa những thể ăn được.
Trong trời nắng để phơi, nhưng bây giờ lên mọng cả rồi.
Nói chung rất là buồn.
Nhưng mà thực tế là cũng là vừa mới là mừng xong, bây giờ là đến cái nỗi buồn này mà chứ cũng phơi được để mà lấy gạo để trong gia đình ăn.
Cũng giống như cả nhà ông Thiền là trường hợp của gia đình anh Nguyễn Đình Tịnh và chị Bùi Thị Tuyết ở thôn Phú Ngạn, xã Thành An.
Làm dịch vụ kinh doanh xay xát gạo, gia đình đã mua dự trữ hơn 30 tấn lúa, nhưng lũ lụt đã nhấn chìm gần hết.
Hơn 1,5 tấn gạo đã xay sát khách hàng chưa kịp lấy cũng bị ướt và lũ cuốn trôi.
Mấy ngày nay hai vợ chồng đứng ngồi không yên bởi bao nhiêu vốn liếng chắt chiu mấy năm trời giờ theo dòng nước lũ.
Gia đình tôi thì vốn liếng nó bỏ ra hết chứ kinh doanh mà chứ lúa đó thì ướt hết.
Xay gạo cho khách hàng thì họ chưa lấy kịp thì anh cũng ngâm nước rồi.
Còn chăn nuôi thì chứ hắn trôi hết rồi cũng không còn chi nữa.
Nhà nước hỗ trợ cho để sấy để đồ đáng.
Thống kê hiện tại cho thấy riêng tại huyện Cam Lộ, thiệt hại về nông nghiệp ước tính khoảng 1.100 ha.
Lúa và lương thực bị cuốn trôi trên 1.000 tấn, khoảng 200 con gia súc và gần 70.000 con gia cầm bị cuốn trôi.
Khó khăn trồng chất khó khăn, nguy cơ thiếu lương thực thời kỳ giáp hạt là điều khó tránh khỏi.
Để giảm thiểu thiệt hại cho bà con nông dân, hiện nay Ủy ban nhân dân huyện Cam Lộ đang triển khai nhiều biện pháp khắc phục, không để người dân bị đói, bị rét.
Đặc biệt là từ các nguồn tài trợ, hỗ trợ của.
Các tổ chức thì huyện thành lập cái ban tiếp nhận và đã hỗ trợ kịp thời cho đến bà con như mì tôm, rồi là gạo, rồi là các loại thức ăn.
Và trong lũ thì huyện là huy động cùng các tổ chức để nấu cơm và cung cấp các suất ăn đảm bảo bà con không vùng lũ không bị đói, rét, đỡ thiếu.
Ngay sau khi nước rút, cùng với sự hỗ trợ từ phía chính quyền.
Địa phương, nhiều người dân tại đây đang phải tìm mọi cách xoay sở để mong vớt vát những gì còn lại sau khi thiên tai đi qua.